Trong 2 ngày hôm qua và hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử vụ án trộm vàng với số lượng lớn xảy ra trên địa bàn huyện Bù Đăng của tỉnh Bình Phước.
Đây là vụ án nghiêm trọng, gây chấn động dư luận vì số lượng tài sản bị mất đã lên tới 300 lượng vàng, cũng như là hành vi gây án táo tợn của bị cáo.
Theo cáo trạng, vào ngày 28 tháng 9 năm 2014, nhóm đối tượng Thái Trọng, Bùi Thanh Tuấn, Nguyễn Đức Hùng, Nguyễn Văn Vinh thuê xe taxi tự lái từ thành phố Hồ Chí Minh lên huyện Bù Gia Mập, Bình Phước, rủ thêm Trần Ánh Tuyết và Bùi Minh Trí bàn kế hoạch cướp tiệm vàng Ngọc Dung.
Vào rạng sáng ngày 30 tháng 9, các đối tượng ra tay cướp 5,5 kg vàng 18K rồi đem bán được hơn 2,6 tỷ đồng chia nhau tiêu xài.
Theo khai nhận của chủ tiệm vàng, số tài sản bị mất giá trị.
Tỷ đồng.
Đến tháng 12 năm 2014, Tuấn, Trí và Vinh đã ra đầu thú.
Sau đó Tuyến, Hùng và Trọng cũng bị bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Thái Trọng 15 năm tù giam, Nguyễn Đức Hùng 14 năm tù giam, Bùi Thanh Tuấn 10 năm tù giam, Trần Ánh Tuyết 14 năm tù giam, Nguyễn Văn Vinh 9 năm tù giam và Bùi Minh Trí 9 tháng 13 ngày về các tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người
phạm tội mà có